Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay, những cơn mưa tại Bắc Bộ được dự báo là sẽ còn duy trì trên diện rộng.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to.
Mưa nhiều nên vùng núi sẽ tiềm ẩn cao nguy cơ gây ngập úng, lũ quét, lũ ống do đất nền đang rất yếu.
Ngoài ra trong cơn rông cũng có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt hôm nay, ngày mai tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ giao động trong khoảng từ 24 đến 32 độ.
Sang đến ngày 11 và ngày 12, mưa tại vùng Trung Du và Đồng Bằng sẽ giảm dần về diện và lượng.
Ban ngày có nắng nhiều hơn nên nền nhiệt sẽ tăng nhẹ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng chịu ảnh hưởng của hội tụ gió cũng như là rãnh áp thấp.
Nên trong đêm nay và ngày mai vẫn duy trì mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to kèm tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Sang tới ngày 11 tháng 6, khi hội tụ gió suy yếu thì mưa sẽ giảm dần cả về diện và về lượng.
Về nhiệt độ, nền nhiệt độ tại đây chưa có thay đổi đáng kể.
Khi cao nhất ngày vẫn trong khoảng là từ 29 đến 32 độ.
Ở Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến phía Bắc Hà Tĩnh vẫn có khả năng xuất hiện mưa rông trong thời đoạn 3 ngày tới.
Thậm chí là khoảng ngày 11 và ngày 12 tháng 6, khả năng tại khu vực Quảng Trị đến Huế.
Cũng có thể có mưa rào và rông cục bộ về cuối ngày.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Tuy nhiên thời gian có mưa không xuất hiện liên tục.
Đan xen vào đó là những khoảng có nắng gián đoạn.
Một số nơi thì có thể là hơi oi nóng với số điểm nắng nóng xuất hiện với nhiệt độ cao nhất ngày.
Giao động xung quanh ngưỡng là từ 31 đến 34 độ.
Đi tiếp về phía nam miền Trung, các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Chủ đạo vẫn sẽ là trạng thái mây thay đổi.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn rông xét và gió giật mạnh.
Ngày nắng nóng, nhiệt độ.
Cao nhất ngày phổ biến ở mức là từ 33 đến 36 độ, có nơi trên 36 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong thời đoạn 3 ngày tới có xu hướng giảm mưa rông hơn so với những ngày gần đây.
Thời gian có mưa chủ yếu lui về chiều tối là chính.
Tuy nhiên, người dân nơi đây vẫn cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh có thể tiềm ẩn trong cơn rông.
Ngày trời nắng nhưng cường độ nắng không quá mạnh mẽ với nền nhiệt độ tại đây dao động từ 20 đến 33 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ, thời tiết phổ biến cũng là có mưa.
Rào và rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông có thể đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn với nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 24 đến 34 độ.